Với mục đích là đốt cháy chất béo và giảm cân.
Thông qua việc nạp protein và các chất dinh dưỡng khác vào bên trong cơ thể.
Việc kiểm soát đưa đồ ăn vào bên trong là rất quan trọng.
Chính vì điểm cộng dễ kiểm soát của chế độ low carb.
Được ví là chế độ giảm cân vạn người mê.
Low carb tức là cái chế độ ăn ít cái carbon hydrate.
Cụ thể carbon hydrat nói thì phức tạp.
Nhưng mà nó chính là tinh bột này, các cái chất đường này, các chất xơ.
Thì gọi chung ba cái thứ đấy là carbon hydrate.
Và chế độ ăn low carb tức là hạn chế cái lượng tinh bột đưa vào cơ thể.
Theo các chuyên gia, chế độ ăn kiêng low carb hay low carbon hydrate.
Được hiểu là ít tinh bột.
Thực đơn này rất đơn giản.
Chỉ cần hạn chế gần như tuyệt đối lượng đường tinh bột trong khẩu phần ăn.
Còn lại không ăn hạn chế đạm, thịt, đậu, trứng và chất béo, dầu, mỡ, bơ.
Và quan trọng là người ăn phải giữ lượng calo đến mức tối thiểu mỗi ngày.
Là 1.300 calo đối với phụ nữ.
và một bảy trăm linh ca lo đối với người đàn ông

Cái chế độ ăn này cũng không phải là chế độ ăn khoa học lắm.
Mà chúng ta có thể chỉ áp dụng ở giai đoạn đầu.
Hoặc là áp dụng cho những người mà đang thừa cân béo phì quá nặng, quá nhiều.
Thì chúng ta có thể sử dụng một thời gian ngắn thôi.
Bởi vì nếu mà một cái chế độ ăn không cân bằng hợp lý.
Mà ăn lại ăn toàn thịt với cả rau với mỡ.
Thịt với rau nhiều mỡ quá rồi.
Ăn nhiều chất đạm quá chẳng hạn.
Đặc biệt trẻ ăn low carb là để ăn thịt thoải mái, ăn mỡ thoải mái.
Thế thì ăn nhiều quá thì nó cũng sẽ ảnh hưởng tới dần dần sẽ rối loạn chuyển hóa.
Ví dụ như chúng ta ăn quá nhiều chất đạm thì sẽ ảnh hưởng đến chức năng thận.
Thế rồi ảnh hưởng đến rất là nhiều các cái chức năng khác trong cơ thể.
và tôi nghĩ là cũng không tốt cho sức khỏe
Nguyễn Minh Sáng ở Thanh Xuân, Hà Nội.
Trước đây với cân nặng 103 kg.
Anh đã tìm hiểu nhiều chế độ ăn để giảm cân.
Và chế độ low carb đã được anh lựa chọn với mong muốn cải thiện được vóc dáng.
Cách đây 5 năm thì.
Tôi gặp vấn đề về cân nặng.
Tôi nặng 103 cân.
Và tôi rất là bức xúc với cân nặng của mình.
Khi đi ra ngoài thì tôi rất là thiếu tự tin.
Và tôi biết là khi mà béo như vậy thì nó do có rất nhiều nguy cơ tiềm ẩn về sức khỏe.
Và tôi lên trên mạng tôi tìm hiểu những cái chế độ ăn.
Và đặc biệt là giảm cân.
Thế thì tôi có quan tâm và thực hiện một cái chế độ ăn gọi là low carb.
Chế độ ăn low carb.
Như là một cứu cánh cho anh Sáng trong việc giảm cân.
Thời gian đầu, việc giảm cân khá thuận lợi.
Khi có những tháng anh giảm được từ 5 đến 7 kg.
Thế nhưng sau một thời gian thì anh cảm thấy người mệt mỏi và thèm ăn như bình thường.
Sau khi mà tôi bị tăng cân trở lại như thế xong ấy thì.
Thật ra là tôi rất là hoang mang.
Và đôi khi là tôi đã có những thời điểm mà tôi.
Gần như là buông xuôi với cái sức khỏe với cái thể trạng của mình.
Sau 1 tháng, 2 tháng, 3 tháng.
Thì người ta giảm được cân.
Nhưng mà sau đó thì khi mà nó đạt được một cái thành tích nào đó.
Thì người ta sẽ dần dần rời xa cái mục tiêu ban đầu.
Và người ta lại có khuynh hướng quay trở lại ăn cái chế độ ăn ban đầu.
Tức là nó lại nhiều carbon hydrate hơn.
Và nó lại mất cái tác dụng của cái giảm cân, giảm đường, giảm béo.
Của cái chế độ ăn low carb và keto.
Khi chúng ta ăn chế độ dinh dưỡng low.

Hạn chế chất đường.
Chỉ có lipid và protein.
Cơ thể chúng ta sẽ sử dụng nguồn năng lượng chính là lipid.
Nhưng theo một cơ chế khác hoàn toàn.
Lipid sẽ theo nhiều phản ứng tạo thành ba sản phẩm.
Có tên gọi chung là ceton.
Ceton cũng sẽ phản ứng với oxy tại tế bào để tạo năng lượng cho cơ thể.
Chính vì vậy mà khi theo chế độ ăn kiêng này.
Hơi thở sẽ có mùi khó chịu.
Chính là do một phần ceton thải ra ngoài qua đường hô hấp.
Cơ thể chúng ta vẫn cần glucose.
Đặc biệt là cho não và các hoạt động thể lực.
Cần nhiều năng lượng.
Lipid không thể cung cấp đủ năng lượng cho cơ thể.
Trong những hoạt động cần nhiều năng lượng như vậy.

trong những hoạt động cần nhiều năng lượng như vect iodine vitamin vitamin c

học về các năng lượng trên mạng
học về các năng lượng trên mạng

Tức là một cái bữa ăn của mình sẽ.
Chia làm từng phần một.
Ví dụ như là một bữa ăn nó có 10 phần.
Thì 4 phần trong đấy phải là đường bột.
Phần là protein, tức là chất đạm.
Và 3 phần là chất béo.
Tôi ăn thì tôi thấy kết quả tốt. Ăn kiêng một cách quá mức thì sẽ thiếu năng lượng đấy.
Nói ví dụ như chế độ ăn low carb chẳng hạn, rất nhiều người phải bỏ chừng bởi vì là bị hạ đường huyết, bị tụt đường huyết ngất xỉu luôn, thì đương nhiên là không thể áp dụng được rồi. Thế rồi là thiếu carbon hydrate thì đau đầu này, chóng mặt này như tôi đã nói. Thế cho nên người ta áp dụng nó không không đúng là cái thứ nhất. Tuy còn nhiều tranh cãi, nhưng các nhà nghiên cứu vẫn có một vài lời khuyên cho những người.
Ăn chế độ low carb để giảm cân như sau. Nên ăn thức ăn nhiều đạm, hạn chế chất béo vì chất béo kích thích cảm giác ngon miệng, làm chúng ta ăn nhiều hơn.
Nên ăn bổ sung nhiều chất xơ và rau xanh như dưa chuột, súp lơ, các loại rau.
Uống nhiều nước. Có thể dùng thêm các thực phẩm bổ sung vitamin và chất khoáng.
Sau một thời gian, nếu đã giảm được cân nặng xuống mức mong muốn.
Nên điều chỉnh chế độ ăn phù hợp và tập luyện để giữ được cân nặng mong muốn.